Trong tháng 4 này, gói hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19 sẽ đến tay người thụ hưởng.
Gói hỗ trợ này có quy mô gần 62.000 tỷ đồng, được đánh giá là chưa có tiền lệ và là hành động cấp bách kịp thời hỗ trợ người dân gặp khó khăn trước trận chiến chống đại dịch COVID-19.
Trong tháng 4, cơ bản áp dụng ngay với một số đối tượng như người có công, hộ nghèo, hộ cận nghèo, bảo trợ xã hội.
Với đối tượng thụ hưởng từ chính sách bảo hiểm xã hội thì có thể áp dụng ngay trong tuần này khi Thủ tướng ký quyết định về tiêu chí và cách làm đầy đủ.
Đối với nhóm hộ kinh doanh cá thể sẽ căn cứ vào kết quả đánh giá tình hình nộp thuế trong quý 1 để triển khai hỗ trợ.
Dự kiến, nhóm này sẽ nhận được hỗ trợ vào cuối tháng 4 và đầu tháng 5 với 7 nhóm lao động tự do bao gồm những người bán hàng rong, những người làm xe ôm, những người thu rác, bốc vác, bán vé số.
Những lao động trong lĩnh vực như nhà hàng, dịch vụ, ăn uống, chăm sóc sức khỏe sẽ có các hướng dẫn chi tiết để các địa phương dựa vào đó khảo sát, đánh giá và lên danh sách cụ thể.